Bão Phanphone giật cấp 13 đang tiến vào Biển Đông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa ban hành công điện hỏa tốc, chỉ đạo chủ động ứng phó với cơn bão này.
Công điện nêu rõ các tỉnh, thành phố từ Quảng Ninh đến Cà Mau và các bộ.
Cần theo dõi diễn biến, chủ động ứng phó với bão Phanfone.
Theo đó, các tỉnh, thành phố và các bộ ngành thông tin kịp thời cho các thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển.
Và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tình hình, số lượng tàu thuyền hoạt động trên biển.
Và chủ động liên lạc thường xuyên với thuyền trưởng, chủ các phương tiện.
Bộ Ngoại giao chủ động có công hàm gửi các nước, vùng lãnh thổ trong khu vực.
Tạo điều kiện cho tàu thuyền của các ngư dân vào tránh trú bão để bảo đảm an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành.
Theo chức năng nhiệm vụ, triển khai các phương án ứng phó với bão.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời tổ chức cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.